Còn tại Hải Phòng, mới đây, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng.
Kiêm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã kêu gọi người dân.
Chủ động mua kit test giống như mua sắm thiết bị y tế thiết yếu trong tủ thuốc gia đình.
Theo báo cáo, tổng số F từ khi có dịch là trên toàn thành phố là 2.041 ca.
Trong đó ngày 10 tháng 12 ghi nhận 109 ca, riêng từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã có 2.035 ca.
Đến nay, số ca F điều trị tại nhà là 323 ca, số ca khỏi bệnh trong ngày mười tháng 12 là 108 ca.
Tổng số ca hồi phục xuất viện là 372 ca, số ca tử vong là hai trường hợp.
Đối với vấn đề tiêm vaccine, tổng số mũi tiêm tính đến ngày 10 tháng 12 là hơn 2,8 triệu mũi tiêm.
Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố về việc.
Thành lập các trạm y tế lưu động.
Đến thời điểm hiện tại, các quận huyện đã ban hành quyết định thành lập xong 226 trạm.
Hoạt động từ ngày 10 tháng 12.
Tại hội nghị, ông Tùng khẳng định thành phố có đủ vaccine để tiêm phòng dịch covid mười chín.
Nên các quận huyện doanh nghiệp trên địa bàn cần tiếp tục tổng hợp những trường hợp chưa tiêm vaccine.
Để báo cáo Sở Y tế hoàn thành việc tiêm phòng trong tháng 12 năm 2021.
Ông Tùng cũng đề nghị các doanh nghiệp dừng tiếp nhận các lao động thuộc diện chỉ định tiêm.
Nhưng cố tình không tiêm vaccine.
Đối với các trường hợp F thuộc diện chỉ định tiêm nhưng không thực hiện tiêm vaccine phòng dịch.
Thì phải tự chi trả chi phí điều trị.
Để chủ động kiểm soát dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Cũng như giúp lãnh đạo địa phương kịp thời nắm bắt, đánh giá mức độ dịch trên địa bàn.
Để đưa ra biện pháp phù hợp. Ông Tùng kêu gọi toàn thể người dân địa bàn.
Tự trang bị cho mình kit test covid 19 giống như mua sẵn một thiết bị y tế thiết yếu.
Phục vụ kiểm tra sức khỏe gia đình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu các trạm y tế lưu động phải công khai số điện thoại.
Của đội ngũ y bác sĩ để người dân thuận lợi liên lạc khi cách ly F1 và điều trị F tại nhà.